Trước những diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Nhiều người dân địa phương và du khách khi đến với các lễ hội đầu năm tại tỉnh Nam Định như đền Trần.
Chợ Viềng, lễ hội Phủ Dầy đều tự ý thức đeo khẩu trang nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh.
Tại Nam Định chưa ghi nhận trường hợp nào nghi mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này, ngành y tế tỉnh đã xây dựng kế hoạch chi tiết.
Nêu rõ các nhiệm vụ cụ thể của các đơn vị địa phương trong cả ba tình huống.
Gồm dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona chưa xuất hiện trên địa bàn.
Xuất hiện các trường hợp bệnh xâm nhập về địa phương và khi dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.